Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Điểm nhấn đáng chú ý là chương trình giao lưu nghệ thuật múa rối Đông Nam Á diễn ra tại Hà Nội.
Đây cũng là chủ đề chính trong chương trình Đời sống văn nghệ tuần này.
Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại các sự kiện văn hóa văn nghệ đáng chú ý diễn ra tuần qua.
chương trình đời sống văn nghệ tuần này
Triển lãm tranh đồ họa các nước ASEAN lần thứ hai. Sau thời gian phát động, ban tổ chức đã nhận được 340 tác phẩm của 198 tác giả của mấy nước ASEAN gửi đến tham dự. Hội đồng nghệ thuật đã chọn trưng bày triển lãm hơn 130 tác phẩm của 108 tác giả và trao giải thưởng cho 11 tác phẩm xuất sắc, gồm một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và 5 giải khuyến khích.
Chương trình nhằm góp phần mở rộng quan hệ giao lưu văn hóa, hợp tác quốc tế trên lĩnh vực mỹ thuật, đồng thời thắt chặt quan hệ hữu nghị giữa các nước ASEAN.
Đây cũng là dịp để họa sĩ Việt Nam và họa sĩ các nước ASEAN trao đổi, học tập, giới thiệu những tác phẩm về đất nước, con người mỗi nước, những vấn đề mà các nước ASEAN cùng quan tâm.
Đồng thời là cơ hội để công chúng Việt Nam tiếp xúc và thưởng thức những tác phẩm đồ họa chọn lọc của các nước ASEAN.
Mới đây, đêm nhạc Mỹ Latin lần thứ 8 đã tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình được Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội và Hội hữu nghị Việt Nam Cuba thành phố Hà Nội phối hợp với đại sứ các nước Mỹ Latin tại Việt Nam tổ chức nhằm quảng bá.
Giới thiệu nét văn hóa của một số nước trong khu vực Mỹ Latin, cũng như góp phần tăng cường tình đoàn kết, hữu nghị và sự hiểu biết lẫn nhau.
Giữa nhân dân Việt Nam với nhân dân các nước Mỹ Latin, rút ngắn khoảng cách về địa lý, tạo điều kiện thuận lợi trong việc mở rộng quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và các nước Mỹ Latin.
Những bài hát, vũ điệu sôi động, quyến rũ, mang đậm phong cách Mỹ Latin được các bạn đến từ các nước Mỹ Latin.
Cũng như những người Việt Nam và bạn bè quốc tế yêu nhạc Mỹ Latin hưởng ứng nhiệt tình, tạo ra không khí cởi mở, thân thiện và gần gũi giữa những người tham gia sự kiện.
Hà Nội, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội đã tổ chức Liên hoan sân khấu thủ đô lần thứ hai.
Liên hoan sân khấu thủ đô lần này thu hút 13 vở diễn ở các loại hình trèo, cải lương, kịch nói của các nhà hát, đoàn nghệ thuật, câu lạc bộ sân khấu trên địa bàn thủ đô.
Đây là các tác phẩm có nội dung phản ánh ca ngợi con người và văn hóa Hà Nội.
Bên cạnh các đề tài lịch sử, liên hoan lần này xuất hiện nhiều vở diễn hiện đại như Chuyện tình thời sinh viên của Nhà hát Chèo Hà Nội, Sự sắp đặt của số phận, Nhà hát kịch Hà Nội, Người Hà Nội của Nhà hát kịch nói Quân đội, Khát vọng, Nhà hát kịch Việt Nam.
Mục đích của liên hoan là tôn vinh những đóng góp cho nghệ thuật sân khấu của các đơn vị trên địa bàn thủ đô từ Trung ương đến Hà Nội.
Cũng từ đây có thể đánh giá được chất lượng sáng tác nghệ thuật về Hà Nội đã xứng tầm và đáp ứng được nhu cầu của công chúng yêu nghệ thuật sân khấu hay chưa.
Buổi hòa nhạc do các nghệ sĩ và các nhạc công của Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam giản dựng và biểu diễn đã thu hút đông đảo khán giả thủ đô và du khách đến thưởng thức.
Trong không khí Giáng sinh ngập tràn khắp mọi nơi, công chúng thủ đô đã có thêm một đêm nhạc với sân khấu ngoài trời cực kỳ rộn ràng, đáng nhớ cùng những bài hát về Giáng sinh.
Đây là một buổi hòa nhạc miễn phí có sự tham gia của 28 nghệ sĩ và nhạc công của Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam.
Buổi hòa nhạc đã mang đến cho công chúng các ca khúc Giáng sinh như Silent Night, Joy to the World, Hallelujah, Canon và một số tác phẩm âm nhạc của đất nước Hoa Anh Đào.
Không khí Giáng sinh đang tràn ngập ở khắp nơi, vì thế chúng tôi muốn tổ chức buổi hòa nhạc này để góp thêm sắc màu cho một mùa Giáng sinh an lành, may mắn.
Tôi thấy người Việt Nam rất yêu âm nhạc, vì thế muốn mang những tác phẩm âm nhạc hàn lâm này gần hơn với người Việt và mong muốn mọi người có một buổi tối thật vui vẻ và ấm áp bên nhau cùng với những giai điệu du dương của âm nhạc. 一緒にシェアした い と思 っ てこ の イ ベントをしてい ます。今 日 は、クリスマス が 近い の でク リスマスコン サ ー ト をす る こ とにしま し た。
Những giai điệu của các tác phẩm được sắp xếp khá khéo léo qua 22 tác phẩm theo nhiều hình thức thể hiện khác nhau như hợp xướng, đơn ca, tứ tấu đàn dây hay độc tấu piano.
Ban đầu là nhẹ nhàng, yên tĩnh, sau đó là những tiết tấu nhanh, rồi lại lắng lại và cuối cùng là tạo ra một sự ấm cúng quây quần với những thanh âm ngọt ngào trong trẻo trong một không khí rất đặc trưng của mùa Giáng sinh.
Các cái tác phẩm như một câu chuyện.
Ban đầu là vẳng.
Là trong một cái.
Đêm yên tĩnh và vẳng nghe những cái tiếng hát của thiên thần từ trên cao.
Thân của cái buổi hòa nhạc thì như là kể về cái đời sống, những cái hiện thực hoặc những cái trong cuộc sống.
Đến phần cuối thì là mọi người đều reo mừng và cùng là chúc tụng nhau và gửi tới nhau cái lời chúc tốt đẹp trong cái đêm Giáng sinh.
Thông qua buổi hòa nhạc, các nghệ sĩ.
Đã thực sự tạo nên một buổi tối ấm áp, vui vẻ của những thanh âm, những giai điệu trong sáng.
Qua những tác phẩm âm nhạc đặc sắc mang đến cho những người tham gia nhiều ấn tượng.
Thực sự là mình rất là thích cái buổi hòa nhạc ngày hôm nay.
Có rất là nhiều các cái bản giao hưởng rất là nổi tiếng rồi.
Nhưng mà đây là lần đầu tiên mà mình được nghe.
Ở trong một không gian gần gũi, ấm cúng mà cảm giác cái bản nhạc nó thật đến như thế.
Mình hy vọng là những cái buổi hòa nhạc như thế này thì sẽ được tổ chức nhiều hơn nữa.
Các tác phẩm âm nhạc với giai điệu tươi vui, rộn ràng.
Và các bài hát Giáng sinh nổi tiếng được biểu diễn trong chương trình.
Là lời chia tay năm cũ, chào đón năm mới 2017 trong niềm hân hoan mong đợi.
Những tác phẩm nghệ thuật được dàn dựng phối khí công phu, trình diễn trau chuốt.
Đã để lại nhiều cảm xúc với công chúng thủ đô và du khách.
Đồng thời, buổi hòa nhạc đã trở thành một sự kiện âm nhạc góp phần tích cực phổ biến.
Nền âm nhạc Bác học tới đông đảo người yêu nhạc Việt Nam.
Lần thứ 10 đã diễn ra tại Hà Nội.
Chương trình do Hiệp hội Múa rối Đông Nam Á và Nhà hát Múa rối Việt Nam phối hợp tổ chức.
Hướng tới kỷ niệm 50 năm thành lập cộng đồng chung ASEAN.
Chương trình lần này có sự tham gia của gần 50 nghệ sĩ đến từ 11 quốc gia Đông Nam Á.
Và khách mời Nhật Bản.
Chương trình giao lưu nghệ thuật múa rối Đông Nam Á được khởi xướng.
Tại Hiệp hội Múa rối Đông Nam Á năm hai nghìn.
Và được tổ chức thường niên ở nhiều quốc gia trong khu vực.
Với mục đích phát triển nghệ thuật múa rối và tăng cường tình đoàn kết.
Trong cộng đồng các quốc gia Đông Nam Á.
Đến với chương trình giao lưu lần thứ 10 này tại Việt Nam.
Ngay trong ngày đầu tiên, các nghệ sĩ múa rối của các quốc gia trong khu vực.
Đã có những trải nghiệm thú vị khi được tham gia tìm hiểu, tập luyện nghệ thuật múa rối nước.
Một loại hình múa rối đặc sắc chỉ có ở Việt Nam.
Thực sự mới mẻ với tôi nhưng cũng rất thú vị.
Điều khiển các con rối khá nặng và rất vất vả.
Nhưng cũng chính nhờ ở dưới nước mà chuyển động của các con rối rất mềm mại.
Rối nước của các bạn thật sự rất đặc biệt và gây hứng thú cho tôi.
Cũng như các nghệ sĩ đến từ các quốc gia khác.
Chúng tôi cũng có hai nghệ sĩ của Việt Nam đã xuống dưới nước.
Để trực tiếp hướng dẫn cho các bạn ấy.
Tôi rất là tự hào về cái điều đó khi mà được là đại diện của Việt Nam.
Được quảng bá cái văn hóa của người Việt Nam.
Nhất là múa rối nước là cái bộ môn nghệ thuật mà chỉ có ở Việt Nam mới có.
Bên cạnh tìm hiểu về rối nước Việt Nam.
Các nghệ sĩ múa rối trong khu vực đã dành nhiều thời gian cùng nhau.
Chia sẻ về nghệ thuật múa rối và âm nhạc truyền thống của các quốc gia với nhau.
Các nghệ sĩ cũng tham gia các buổi thảo luận, chia sẻ.
Để xây dựng một kế hoạch phát triển múa rối Đông Nam Á trong thời gian tới.
Đặc biệt, trong chương trình giao lưu múa rối lần này.
Các nghệ sĩ múa rối và nhạc công của 11 nước Đông Nam Á với khách mời đến từ Nhật Bản.
Đã cùng nhau kết nối tập luyện để xây dựng một vở diễn chung cho cộng đồng.
Và các khu vực mang tên APEC One ASEAN để biểu diễn cho đêm bế mạc.
Ở đây không chỉ là chỉ giới thiệu đơn lẻ là của Việt Nam là gì.
Của Indonesia là gì, v v.
Vân vân. Ở đây là chúng ta cùng chia sẻ kinh nghiệm.
Cũng như là cũng đóng góp cho một cái hoạt động chung.
Làm thế nào để xây dựng cho cái múa rối.
Cộng đồng múa rối ASEAN.
Làm thế nào phát triển và làm thế nào để có một cái tiếng nói chung trong cái nghệ thuật múa rối này.
Múa rối không chỉ đơn thuần là kể chuyện, là biểu diễn.
Mà phải nhìn vào sự tổng hòa của tất cả mọi thứ của tất cả âm nhạc.
Ánh sáng và đặc biệt là kỹ thuật của nghệ sĩ.
Tôi muốn mang tất cả những đặc sắc của múa rối các nước.
Từ rối cạn, rối bóng, rối dây và rồi cả rối nước.
Để tạo nên một vở diễn hoàn hảo.
Thể hiện được những nét độc đáo.
Đặc trưng nhất của nền nghệ thuật múa rối nước ASEAN.
And to have to create one soul.
Cùng thể hiện nghệ thuật múa rối của 12 nước trong một tiết mục là điều khá khó khăn.
Tuy nhiên, các nghệ sĩ và nhạc công đã dày công luyện tập.
Để mang đến một tiết mục đặc sắc và ấn tượng cho khán giả.
Tiết mục múa rối chung dựa theo các câu chuyện dân gian của Brunei.
Campuchia, Việt Nam và các nước Đông Nam Á.
Câu chuyện mở đầu với cảnh hai người nông dân tranh giành đất trồng trọt.
Cùng lúc đó, một người đàn ông đã đứng ra giải quyết cuộc tranh chấp.
Bằng cách kể cho họ nghe một câu chuyện.
Với ý nghĩa đừng để chuyện bé xé ra to.
Khi được nghe câu chuyện, hai người đàn ông đã nhận ra một bài học quý giá.
Và cùng nhau dạy cho mọi người cách cấy cày.
Lần lượt các hình thức múa rối của các quốc gia được sắp xếp đan xen khéo léo và hợp lý.
Kết hợp với sự phong phú và độc đáo của các nhạc cụ truyền thống của mỗi nước.
Vở diễn đã mang đến cho người xem sự hứng thú và ngạc nhiên trong suốt thời gian theo dõi.
Ý nghĩa nổi bật mà vở diễn APEC One ASEAN muốn gửi gắm tới tất cả mọi người.
Là nêu cao tầm quan trọng và sức mạnh của sự đoàn kết trong cộng đồng các nước trong khu vực Đông Nam Á. Cảm xúc của mình sau khi xem xong buổi biểu diễn này cảm thấy khá là bất ngờ. Tại vì lần đầu tiên mình được xem khá là nhiều màn trình diễn trong cùng một buổi biểu diễn. Đây.
Đây không phải là một buổi biểu diễn múa rối thông thường mà nó là một sự giao thoa kết hợp khá là hài hòa và nhuần nhuyễn giữa nghệ thuật văn hóa truyền thống múa rối của các quốc gia. Chương trình giao lưu nghệ thuật múa rối Đông Nam Á góp phần thúc đẩy giao lưu giữa các đoàn.
Các nhóm múa rối của các quốc gia, đồng thời là sân chơi nghệ thuật múa rối.
và âm nhạc truyền thống phong phú, đa dạng của các nước Đông Nam Á.
Chương trình giúp làm sâu sắc thêm tình đoàn kết hữu nghị.
Giúp nhân dân các nước hiểu rõ hơn về mảnh đất, con người, văn hóa của nhau.
Đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng khán giả yêu bộ môn nghệ thuật truyền thống này.
Cũng như những nghệ sĩ múa rối trong và ngoài nước.
Để quý vị và các bạn có thể hiểu rõ hơn về tác dụng cũng như những hiệu ứng mà chương trình mang lại.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với bà Ngô Thanh Thủy, Giám đốc Nhà hát Múa rối Việt Nam.
Thưa bà Ngô Thanh Thủy, bà đánh giá như thế nào về tác dụng của chương trình giao lưu nghệ thuật múa rối Đông Nam Á lần này?
Đến các nghệ sĩ múa rối trong khu vực cũng như các nghệ sĩ múa rối Việt Nam nói riêng, thưa bà?
Đây là một cái dịp để cho các nhà quản lý cũng như là các nghệ sĩ múa rối của các nước Đông Nam Á.
Cùng các nghệ sĩ Nhật Bản có cơ hội để là trao đổi về nghề nghiệp.
Và thông qua đó thì sẽ tìm ra được những cái phương thức để đổi mới hoạt động.
Cũng như là đề ra những phương pháp sáng tạo mới.
Để xây dựng các chương trình nghệ thuật phù hợp với hơi thở đương đại bây giờ.
Và để đáp ứng được nhu cầu khán giả của thời đại mới.
Với nghệ sĩ múa rối Việt Nam ấy, thì lần này thì vì tổ chức tại Việt Nam.
Thì cơ hội nhiều nghệ sĩ được tham dự hơn.
Và bên cạnh đó thì mình cũng giới thiệu được cái nghệ thuật múa rối nước dân tộc độc đáo của mình.
Cho các bạn biết hiểu kỹ hơn.
Qua chương trình giao lưu này thì tất nhiên là sẽ có hiệu quả rất tốt.
Để quảng bá cho rối nước Việt Nam mình cũng như là các nghệ thuật truyền thống của mình.
Khi mà cái chương trình này đang dàn dựng tại nhà hát.
Thì hàng ngày các khán giả quốc tế vẫn đến xem múa rối nước của nhà hát.
Thì họ nhìn thấy là có những cái biển quảng cáo là đang diễn ra.
Các chương trình giao lưu nghệ thuật giữa các nước Đông Nam Á.
Và thì họ cũng xuống xem trong quá.
Thì họ cũng rất là thích thú.
Bên cạnh đấy thì các bạn đến với mình gần 50 các nghệ sĩ.
Qua các liên hoan mà các bạn được tham dự cùng.
Và những cái giải mà nhà hát múa rối đã đạt được.
Rồi là những cái hoạt động kể cả rối cạn rối nước.
Được tận mắt nhìn thấy.
Thì các bạn thấy rất là múa rối của Việt Nam mình rất là phát triển.
Và sau đó thì họ về nước họ cũng để tuyên truyền quảng bá.
Tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị và các bạn xin gọi về số điện thoại.
Hoặc gửi về hòm thư điện tử.

Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.